Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị tham vấn đề án phát triển ngành chế biến rau củ quả.
Phục vụ tái cơ cấu nhằm tăng giá trị cho mặt hàng rau củ quả Việt Nam.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay khâu chế biến, bảo quản và thị trường.
Vẫn là những điểm yếu của mặt hàng rau củ quả, trái cây Việt Nam.
Khi sản lượng của ngành này đạt tới 14,5 triệu tấn trên một năm, nhưng mới chế biến được từ 8 đến 10%.
Trong khi đó, các nhà nhập khẩu nước ngoài sẵn sàng nhập các sản phẩm rau củ quả Việt Nam.
Nếu đáp ứng các tiêu chí về an toàn thực phẩm.
Tại hội nghị, các chuyên gia, các nhà khoa học và các doanh nghiệp cho rằng.
Đề án phát triển ngành chế biến rau củ quả phục vụ tái cơ cấu là rất cần thiết.
Để đến năm 2030 đưa sản phẩm chế biến nông nghiệp Việt Nam bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm.
Có giá trị gia tăng và khả năng cạnh tranh cao, góp phần đưa kim ngạch xuất khẩu rau củ quả Việt Nam.
Đứng trong số 5 nước hàng đầu thế giới.